Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ kỷ niệm 550 năm thành lập huyện, 125 năm danh xưng huyện Nghi Lộc và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nghi Lộc là huyện ven biển nằm ở hạ lưu tả ngạn dòng Lam Giang, phía đông nam của tỉnh Nghệ An.
Trải qua 550 năm hình thành, xây dựng và phát triển, Nghi Lộc giờ đây đã trở thành vùng kinh tế năng động của tỉnh.
Với nhiều khu công nghiệp, dịch vụ, dự án kinh tế lớn.
Nghi Lộc đang vươn lên để trở thành một bộ phận quan trọng trong cực tăng trưởng kinh tế của vùng Đông Nam tỉnh Nghệ An.
Tốc độ tăng trưởng hàng năm từ 12 đến 13%, tỷ trọng công nghiệp dịch vụ từ 69% năm 2010 lên mức 82% năm 2018.
Nông nghiệp từ 31% xuống còn 18%, thu nhập bình quân đầu người hiện đạt 44 triệu đồng một năm.
Với những thành tích xuất sắc đã đạt được.
Chủ tịch nước đã tặng huân chương lao động hạng nhì cho huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.